Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới ngày 31 tháng 7.
Bản tin hôm nay mở đầu với những thông tin liên quan đến các vụ nổ ở Thái Lan và Pakistan.
Hơn một ngày sau khi xảy ra vụ nổ kho pháo hoa ở huyện Sungai, tỉnh Narathiwat, miền Nam Thái Lan.
Chính quyền tỉnh thông báo số nạn nhân thiệt mạng trong vụ nổ hiện đã lên tới 12 người và 121 người bị thương.
Đồng thời cho biết kho hàng có thể đã chứa tới 5 tấn pháo hoa ở thời điểm phát nổ.
Nhà chức trách hiện đã xác định được danh tính của 10 nạn nhân, trong khi hơn 100 trong số 121 người bị thương đã được xuất viện.
Theo kết quả điều tra sơ bộ, nguyên nhân gây ra vụ nổ là do các công nhân khi hàn các giá sắt trong kho.
Đã sơ xuất để tàn lửa từ que hàn bắn ra gây cháy và khiến pháo hoa phát nổ.
Vụ nổ đã tạo ra hai hố to với đường kính 6 m và sâu 2 m, đồng thời gây hư hại cho gần 300 ngôi nhà xung quanh.
Các quan chức cho biết thêm, kho hàng nơi xảy ra vụ nổ được cải tạo mở rộng từ một cửa hàng tạp hóa.
Và dường như nhà kho này đã được dùng để lưu giữ pháo hoa trái phép.